Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, hãng thông tấn Nga Trianovosti dẫn nguồn tin Bộ Quốc phòng Nga vừa cho biết.
Ngay sau khi quân đội nước này phát hiện Ukraine triển khai hai hệ thống pháo phản lực HIMARS.
Gần tiền tuyến ở tỉnh Kharkov đã lập tức triển khai sát thủ điểm huyệt Iskander.
Một trong những vũ khí đáng gờm nhất của Nga, Iskander M, để tấn công tiêu diệt.
Nguồn tin quân đội Nga cho biết vụ tập kích diễn ra gần khu định cư Lelyukovka theo hướng Kupiansk.
Và kết quả là hai trận địa này đều bị phá hủy.
Iskander được coi là một trong những vũ khí đáng gờm nhất của Nga, là thứ vũ khí đa năng.
hết sức linh hoạt, được quân đội Nga mệnh danh là sát thủ điểm huyệt.
Theo đánh giá của các chuyên gia quân sự Mỹ, chỉ cần vài tổ hợp tên lửa Iskander.
Cũng có khả năng thay đổi cán cân lực lượng trong bất kỳ cuộc xung đột nào.
Iskander M được trang bị hệ thống dẫn đường vệ tinh. Tên lửa dài 7,2 m, đường kính 0,95 m.
Trọng lượng phóng 3,8 tấn, đầu đạn nặng 380 kg, có tầm bắn 500 km.
Iskander M có thể mang cả đầu đạn thông thường hoặc đầu đạn hạt nhân.
Ukraine nhận các tổ hợp HIMARS do Mỹ sản xuất từ năm 2022.
Nhiều lần sử dụng chúng trong các đợt tập kích nhắm vào lực lượng Nga.
Truyền thông phương Tây cho biết Ukraine được chuyển giao gần.
Xe phóng HIMARS, nhưng chưa rõ bao nhiêu trong số chúng còn hoạt động.
Theo giới quan sát chiến sự, pháo HIMARS có khả năng cơ động cao và hỏa lực mạnh.
Nhưng không đủ để Ukraine cân bằng hỏa lực với pháo binh Nga.
Lực lượng Nga đã thích nghi với đòn tập kích của HIMARS và tìm được phương án gây nhiễu.
Khiến chúng giảm độ chính xác.
Từ đầu năm 2024, Nga thông báo đã phá hủy ít nhất 6 tổ hợp HIMARS của Ukraine trên tiền tuyến.
Gần đây nhất tháng 3 năm 2024, quân đội Nga thông báo phá hủy một tổ hợp pháo phản lực HIMARS.
ở khu vực hậu phương của lực lượng Ukraine trên mặt trận Donetsk.
Bước sang năm chiến sự thứ ba, Nga đã cải thiện khả năng săn tìm và hủy diệt vũ khí chiến lược của Ukraine.
Moscow gần đây tăng cường triển khai UAV trinh sát với tính năng tiên tiến.
Cho phép thu thập và chuyển dữ liệu tốc độ cao đến sở chỉ huy để ra quyết định tấn công chớp nhoáng.
Trước đó, hãng tin TASS ngày 30 tháng 4 theo giờ địa phương trích dẫn thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết.
Lực lượng phòng không nước này đã bắn rơi 10 máy bay không người lái của Ukraine. Щит, блиндажи, траншеи.
Sáu tên lửa đạn đạo chiến thuật ATACMS do Mỹ cung cấp và hai quả bom dẫn đường Hammer do Pháp sản xuất.
Tuy nhiên, phía Nga không tiết lộ chi tiết khu vực tên lửa bị đánh chặn.
Bộ Quốc phòng Nga cũng thông tin thêm rằng lực lượng vũ trang Ukraine đã hứng chịu nhiều thương vong.
Khi nhóm chiến đấu phía đông của Nga phản công và giành được các vị trí trọng yếu.
Gần Staromaiskoye và Vodianoye tại Donetsk.
Các nhóm chiến đấu của Nga cũng đã đẩy lùi 9 cuộc phản công của.
Các lữ đoàn xung kích Ukraine gần Novobakhmutovka và Ocheretino ở Donetsk.
Trước đó, ông Vladimir Rogov, chủ tịch phong trào We Are Together with Russia.
Chúng tôi ở bên nước Nga cho biết, các lực lượng vũ trang Ukraine đã cố gắng tấn công.
Crimea bằng tên lửa ATACMS trong đêm.
Ông Rogov chia sẻ trên Telegram rằng, đêm 29 tháng 4, chính quyền Nga đã kích hoạt.
Hệ thống phòng không ở Dzhankoy và Simferopol khi Ukraine tiến hành.
Một cuộc tấn công tên lửa vào Crimea, đồng thời khẳng định phía Ukraine.

Dụng một số tên lửa ATACMS.
Người đứng đầu Crimea, ông Sergei Aksyonov, sau đó xác nhận các tên lửa ATACMS của Ukraine đã bị bắn hạ.
Bán đảo Crimea là nơi đặt các căn cứ không quân, trung tâm chỉ huy và kiểm soát.
Cũng như kho vũ khí của Nga.
Các địa điểm này đã nhiều lần bị Kiev nhắm mục tiêu kể từ khi xung đột Nga-Ukraine.
bùng phát hồi tháng 2 năm 2022.
Mỹ đã chuyển tên lửa ATACMS được cho là có tầm bắn lên tới 300 km cho Ukraine.
Như một phần của gói.
Trợ vũ khí trị giá 300 triệu đô la Mỹ được Tổng thống Joe Biden phê duyệt vào giữa tháng 3.
Thưa quý vị, không chỉ phá hủy nhiều vũ khí phương Tây.
Lực lượng Nga còn lợi dụng tình trạng cạn kiệt đạn pháo của Ukraine kể từ tháng 12.
Để tiến lên mặt trận phía đông gần Avdiivka, đẩy mạnh tiến công, đe dọa các pháo đài của Ukraine.
Theo các nguồn tin quân sự, Nga đã dồn nguồn lực đến các khu vực mà phòng thủ của Ukraine.
Yếu nhất ở mặt trận miền Đông, hướng tới ba điểm then chốt.
Trung tâm quân sự quan trọng Porosk ở phía tây Avdiivka.
Cao điểm chiến lược Chasiv Yar gần Bakhmut và Kurakove ở phía đông nam.
Hôm 17 tháng 2, Ukraine tuyên bố đã rút khỏi Avdiivka, nơi từng được coi là thành trì kiên cố.
Trước các đợt tấn công ác liệt của Nga suốt nhiều tháng liền.
Tuy nhiên, bước tiến của Moscow không dừng lại ở đó.
Trong 10 tuần tiếp theo, Nga lần lượt giành quyền kiểm soát các ngôi làng ở phía tây Avdiivka.
Lợi dụng việc Kiev không xây dựng công sự trong khu vực đó.
Cuối tuần trước, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine Oleksandr Syrsky thừa nhận.
Nga đã kiểm soát một loạt ngôi làng mà nhiều ngày trước Kiev vẫn khẳng định chưa rút lui.
Nói cách khác, trong vòng hơn 2 tháng, Nga đã đạt được bước tiến nhanh chóng và đáng kể nhất kể từ tháng 7 năm 2022.
Ruslan Mikula, thành viên của trang thông tin cập nhật tình hình chiến sự Deep State Map.
Có liên hệ với quân đội Ukraine cho biết, những bước tiến của Nga gần Ocheretino.
Một ngôi làng ở phía tây Avdiivka, cho đến nay là một thành công về mặt chiến thuật, nhưng.
Hoàn toàn có thể trở thành thành công chiến lược.
Ông Mykola nhận định, trong tình hình hiện tại sẽ rất khó để Ukraine ngăn chặn lực lượng Nga.
Bởi họ đang nhắm vào những nơi phòng thủ của Ukraine ít được chú ý nhất.
Theo ông, việc thiếu các công sự phòng thủ dọc theo toàn bộ cánh trái Avdiivka.
Có nghĩa là các vùng đồng bằng rộng mở hiện dễ bị tổn thương.
Giới chức Ukraine gần đây cũng thừa nhận tình hình khó khăn ở mặt trận Chasiv Yar.
Một đô thị nhỏ nhưng có ý nghĩa chiến lược nằm gần thành phố Bakhmut, miền đông Ukraine.
Lực lượng Ukraine bảo vệ thành trì chiến lược Chasiv Yar cho biết.
Họ vẫn đang chờ nguồn cung đạn dược từ Mỹ và các nước đồng minh.
Đối tác phương Tây trong bối cảnh Moscow tăng cường cường độ tấn công.
Một chỉ huy quân đội Ukraine cho biết điều rất quan trọng đối với họ, tức Nga.
Là giành được Chasiv Yar trước khi chúng tôi nhận được viện trợ nước ngoài và không còn thiếu đạn dược nữa.
Nếu họ chiếm được các cao điểm ở đây, đó sẽ là một vấn đề lớn đối với chúng tôi.
Sẽ ngay lập tức bị tấn công.
Theo các nhà phân tích, nếu kiểm soát được bốn thành phố này.
Nga sẽ tiến gần hơn đến mục tiêu kiểm soát toàn bộ vùng Donetsk.
Mặc dù vậy, ông Siadiyev vẫn tin rằng lực lượng Nga sẽ chưa thể tiến vào Chasov Yar trước ngày 9 tháng 5.
Một số quan chức Ukraine trước đó nói rằng Moscow đang tìm cách kiểm soát Chasiv Yar trước 9 tháng 5.
Thời điểm mà Nga kỷ niệm 79 năm chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc, mùng 9 tháng 5 năm 1945.
Tháng 5 năm 2024. Cuối tháng.
Bốn, Mỹ nối lại viện trợ quân sự cho Ukraine sau khoảng nửa năm đình trệ.
Gói viện trợ mới trị giá gần 61 tỷ đô la Mỹ được kỳ vọng có thể giúp Ukraine xoay chuyển tình hình.
Mở một cuộc phản công mới vào mùa hè này.
Tuy nhiên, các nhà phân tích cảnh báo Kiev đang đối mặt với những ngày nguy hiểm phía trước trong thời gian chờ viện trợ.
Cụ thể, trong thời gian này, Moscow chắc chắn sẽ đẩy mạnh tấn công để giành ưu thế.
Trong một diễn biến khác liên quan, tình báo Ukraine mới đây đã công bố ước tính số lượng tên lửa Zircon, Onyx, Kalibr và KH-6.
Của Nga, cũng như tốc độ sản xuất loại vũ khí này.
Theo ước tính của Cơ quan Tình báo Quốc phòng Ukraine DIU, tính đến cuối tháng 4 năm 2024.
Quân đội Nga có khoảng 40 tên lửa chống hạm siêu thanh 3M22 Zircon.
Tốc độ sản xuất những tên lửa này lên tới 10 tên lửa mỗi tháng.
Ngoài ra, Nga cũng sở hữu 400 tên lửa hành trình 3M55, 3M55M Onyx, Onyx M.
Tốc độ sản xuất những tên lửa này ước tính cũng khoảng 10 tên lửa mỗi tháng.
Trong khi đó, số lượng tên lửa hành trình Kalibr 3M14 là 270 tên lửa.
Tốc độ sản xuất là 30-40 tên lửa mỗi tháng.
Hiện Nga có khoảng 45 tên lửa không đối đất KH-69.
Tỷ lệ sản xuất là 1 đến 3 tên lửa mỗi tháng.
Vào đầu tháng 4, cơ quan tình báo quốc phòng Ukraine ước tính Nga có khoảng 950 tên lửa chiến lược chiến thuật.
với tầm bắn hơn 350 km.
Ukraine cho rằng Nga có thể tiến hành thêm một số cuộc tấn công kết hợp.
Cho đến khi cần tạm dừng để tích lũy nguồn lực. Thiếu tướng Vadim Skibitsky, đại diện cơ quan tình báo quốc phòng Ukraine cho biết, dựa vào phương thức sử.
Nga qua 2 năm xung đột. Chúng tôi ước tính Nga có thể tiến hành thêm một số vụ tấn công phối hợp quy mô lớn nữa.
Với sự tham gia của cả tên lửa hành trình, tên lửa đạn đạo, tên lửa siêu vượt âm và máy bay không người lái.
Theo tướng Ukraine, trung bình mỗi tháng Nga sản xuất vài chục quả tên lửa.
Ví dụ chúng tôi ước tính mỗi tháng Nga có thể sản xuất khoảng 40 tên lửa KH-101.
Khoảng 40 tên lửa đạn đạo.
Và tên lửa hành trình Iskander.
Vài chục tên lửa hành trình Kalibr, tên lửa Kinzhan.
Cũng như sửa đổi 6 đến 8 tên lửa chống hạm Onyx để tấn công các mục tiêu mặt đất.
Vào cuối tháng 3, người đứng đầu cơ quan tình báo quân sự Ukraine Kyrylo Budanov cho biết.
Nga dường như đang xây dựng kho tên lửa hành trình Kalibr.
Trong suốt tháng 3, Moscow tăng cường tấn công vào các cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine.
Chủ yếu sử dụng tên lửa hành trình KH-101.
Ông Budanov cho hay.
Trong tương lai gần, chúng ta sẽ lại thấy các tên lửa Kalibr của Nga bởi số lượng tên lửa KH-101 đã giảm nghiêm trọng.
Trong khi đó, bà Natalia Humeniuk, người phát ngôn lực lượng miền Nam Ukraine hôm 2 tháng 4 cho rằng.
Nga đã ngừng sử dụng tên lửa hành trình Kalibr phóng từ biển.
Một phần vì Moscow đang phải đối mặt với các vấn đề hậu cần.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu ngày 1 tháng 5 đã ra lệnh cung cấp vũ khí nhiều hơn.
Và nhanh hơn cho chiến dịch quân sự của Moscow ở Ukraine.
Trong cuộc họp với các quan chức quân sự Nga.
Bộ trưởng Shoigu tuyên bố, để duy trì tốc độ cần thiết của cuộc tấn công.
Cần phải tăng số lượng và chất lượng vũ khí, cũng như thiết bị quân sự cung cấp cho quân đội, chủ yếu là vũ khí.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.